Chùm ca bệnh COVID-19 vừa được ghi nhận tại một đám tang ở thị trấn Nga Sơn, huyện Nga Sơn, Thanh Hóa, khiến cho toàn bộ huyện này phải thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 15. Thông tin từ Ủy ban nhân dân huyện Nga Sơn, Chủ tịch huyện vừa ký quyết định thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 15 của Thủ tướng Chính phủ toàn huyện bắt đầu từ 6 giờ ngày 31 tháng 8.

Để kịp thời ngăn chặn việc lây lan dịch bệnh, Chủ tịch UBND huyện Nga Sơn quyết định thực hiện giãn cách xã hội toàn huyện hơn 150.000 dân theo chỉ thị 15 của Thủ tướng Chính phủ, bắt đầu từ 0 giờ ngày 31 tháng 8.
Thực hiện cách ly xã hội theo chỉ thị số 16 đối với 4 tiểu khu bao gồm Long Khang, Thắng Thịnh, Trung Bắc và Bách Lợi thuộc thị trấn Nga Sơn. Thời gian cách ly bắt đầu từ 6 giờ ngày 31 tháng 8 cho đến khi có thông báo mới.
để kịp thời ngăn chặn việc lây lan dịch bệnh chủ tịch ubnd huyện nga sơn quyết định thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị mười năm của thủ tướng chính phủ toàn huyện nga sơn quyết định thực hiện giãn cách ly xã hội cho đến khi có thông báo mới